Khoảng hơn 9 giờ sáng ngày hôm nay 15 tháng 4, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại nhà hàng thuộc tòa nhà.
Vicostone 167 Hoàng Ngân, Hà Nội. Ngay sau khi tiếp nhận tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội đã huy động lực lượng có mặt tại hiện trường để chữa cháy.
Nơi xảy ra vụ cháy là địa điểm kinh doanh của một nhà hàng buffet lớn, đồng thời là nơi đặt showroom.
Về đá của một doanh nghiệp, đám cháy khởi phát từ phía sau tòa nhà, khói bốc ra nhiều từ hầm.
Vào tầng 1. Nhận tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy lập tức điều 3 xe chuyên dụng.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa. Sau ít phút có mặt thực hiện phun nước khống chế.
Ngọn lửa đã được dập tắt. Đến 10 giờ 30, đám cháy cơ bản được dập tắt, không có thiệt hại về người.